Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định đề xuất với Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về việc không muốn tiếp tục thực hiện dự án quản lý rủi ro ngập nước khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có tổng mức đầu tư là 437 triệu đô la Mỹ, trong đó 400 triệu đô la Mỹ là vốn vay từ Ngân hàng Thế giới World Bank.
Lý do được thành phố Hồ Chí Minh đưa ra là có sự khác biệt rất lớn về chính sách áp dụng cho công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Giữa World Bank và pháp luật Việt Nam, cụ thể là cách xác định giá trị bồi thường cho từng loại đất.
Như đối với đất thổ cư, pháp luật Việt Nam quy định hạn mức đất để bồi thường, phần còn lại sẽ được bồi thường theo đất nông nghiệp.
Nhưng phía World Bank lại dự kiến tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tính bồi thường toàn bộ khuôn viên theo giá đất ở.
Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng thực hiện theo đề nghị của World Bank thì không phù hợp với quy định của Luật Đất đai 2013.
Và sẽ không công bằng cho hơn 2.000 trường hợp trong dự án giai đoạn 1 đã nhận tiền.
Di dời trước thời điểm tháng 3 năm 2000.
Quan trọng hơn, điều này dễ dẫn đến phát sinh so sánh và khiếu nại không chỉ giữa các hộ dân trong dự án giai đoạn 1.
Mà còn đối với tất cả các dự án khác đang triển khai trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh, không dùng nguồn vốn vay từ nước ngoài.